Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Quý vị, vùng hội tụ gió từ khu vực Thượng Lào sang sẽ dịch chuyển về phía nước ta.
Vì thế trong đêm nay và sáng sớm mai, ở khu vực các tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Sẽ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Sau đó từ chiều và tối mai, khối khí lạnh ở phía Bắc và rãnh mây rông sẽ có quá trình hoạt động mạnh trở lại.
Vì thế mưa rông sẽ xuất hiện nhiều hơn ở Bắc Bộ.
Dự báo sẽ có nhiều điểm mưa vừa, mưa to, với thời gian có mưa rông khá sẽ tập trung chính về tối, đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ đêm nay ở Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 22 đến 25 độ, có nơi thấp hơn.
Còn trong ngày mai do mưa muộn nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai chưa giảm nhiều.
Hầu hết các khu vực đều giao động trong khoảng 29 đến 32 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay chỉ có mưa ở một vài nơi.
Thời tiết mát mẻ với mức nhiệt từ 23 đến 26 độ.
Sang ngày mai trời tạnh ráo, có nắng từ sáng.
Nhiệt độ trưa chiều vì thế tăng lên ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Với các tỉnh thành ở phía nam của đèo Hải Vân, thời tiết hầu như chưa có sự thay đổi.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chỉ có mưa rông vài nơi về chiều tối.
Còn ngày thì trời vẫn có nắng.
Cục bộ có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây phổ biến từ 33 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Ở phía nam, rãnh thấp xích đạo vẫn đang có trục khá thấp.
và chưa gây mưa rông nhiều cho các tỉnh ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Vì thế hai khu vực này trong đêm nay và chiều tối mai vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Ban ngày trời nắng nhưng cường độ có phần giảm bớt.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ.
Phổ biến từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở khu vực miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ từ 34 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tại khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Cả hai khu vực đều có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông phổ biến có gió đông cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Lưu ý chiều tối ở khu vực phía nam của Biển Đông có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.